Thưa quý vị, sáng nay sau khi đổ bộ vào khu vực miền Trung của Philippines,
Cường độ của siêu bão Goni giảm xuống còn cấp 15.
Lúc 13 giờ chiều nay, tâm bão ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc,
một trăm hai mươi hai một độ kinh đông trên khu vực miền trung của philippines
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, siêu bão Goni sẽ vượt qua khu vực miền Trung.
Của Philippines và đi vào Biển Đông.
Khi di chuyển vào Biển Đông, cường độ của bão tiếp tục yếu đi từ 3 đến 4 cấp xuống còn cấp 10.
Đến 13 h ngày hai tháng mười một, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 560 km về phía đông đông nam.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Đến 13 h ngày 3 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc,
độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía đông nam.
Cường độ bão mạnh cấp 9 đến cấp 10, giật cấp 12.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 13 h ngày 4 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,9 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách bờ biển từ Đà Nẵng đến Phú Yên khoảng 180 km về phía đông.
Cường độ bão mạnh cấp 10, giật cấp 13.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vị tuyến 13 đến 17 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 115,5 đến 120 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão Goni sau là bão số 10.
Ở khu vực phía Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh từ cấp 6 đến cấp 7.
Sau gió xoáy cấp 8 đến cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét.
Kèm theo đó là tình trạng mưa bão nên tầm nhìn xa thấp chỉ từ 2 đến 4 km.
Trở lại với diễn biến thời tiết ở đất liền.
Ở miền Trung, mưa cũng đang có xu hướng giảm cả về diện và cường độ.
Trong đêm nay và ngày mai, vùng mưa sẽ thu hẹp lại, chỉ còn xuất hiện nhiều.
Ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Phú Yên.
Với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 5 đến 15 mm.
Riêng các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định.
Cục bộ vẫn có nơi mưa to từ 30 cho đến 50 mm.
Nguy cơ xảy ra tình trạng trượt lở đất đá ở các huyện vùng núi phía Tây.
Suốt dọc từ Nghệ An trở vào cho đến Phú Yên.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.